Trong cái lạnh 8 độ C của những ngày đầu xuân, hơn 100 người dân Nhật Bản ngày 12 tháng 1 vừa qua.
Đã tham gia nghi lễ tắm nước đá đầu năm mới tại một đền thờ ở thủ đô Tokyo.
Những người tham gia tin rằng nghi lễ này sẽ giúp họ thanh tẩy tâm hồn vào một năm mới tràn đầy sức khỏe.
Sau bước khởi động làm nóng người và cầu nguyện, 108 người cùng nhau bước vào bồn tắm lớn.
Chứa đầy nước lạnh và những tảng đá lớn.
Năm nay, người tham gia nghi lễ trẻ nhất mới chỉ có 12 tuổi.
Đây là lần thứ 65 nghi thức tắm nước đá được tổ chức tại Tokyo.
Như mọi năm, sự kiện này diễn ra vào chủ nhật thứ hai của năm mới.